Thành ủy Tp Hcm vừa ban hành thông chi về tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Theo đó, công tác chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em của tp hcm thời gian qua.
Đã đạt được những kết quả nhất định.
Tuy nhiên, trên địa bàn thành phố gần đây xảy ra một số vụ việc vi phạm quyền trẻ em.
Đặc biệt là bạo lực, lạm dụng, xâm hại trẻ em.
Quá trình xử lý còn một số vướng mắt, bất cập, gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Để khắc phục những hạn chế, Ban Thường vụ Thành ủy Tp hcm yêu cầu cấp ủy.
Chính quyền, mặt trận tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội cần kịp thời biểu dương.
Nhân rộng các gương điển hình tiên tiến, lên án các hành vi xâm phạm, bạo lực.
Và cản trở việc thực hiện các quyền của trẻ em.
Thực hiện tốt chính sách an sinh xã hội, phúc lợi cho trẻ em.